Vào ngày 28 tháng 9 tại cửa khẩu đường bộ quốc tế Lào Cai, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai phối hợp cùng công an tỉnh Lào Cai đã tiến hành tiếp nhận 110 công dân do trạm kiểm tra biên phòng xuất nhập cảnh Hà Khẩu Trung Quốc trao trả.
Tất cả các công dân này đều mang quốc tịch Việt Nam ở 17 tỉnh khác nhau trong cả nước.
Trong số những người này có rất nhiều công dân đã vượt biên trái phép sang Trung Quốc làm thuê từ những năm 2016 đến nay.
Những công dân này làm thuê trong các cơ sở sản xuất thủ công như là sản xuất vải, giày dép, hàn xì, đồ sắt, bánh kẹo ở các tỉnh Quảng Đông và Quảng Tây, Trung Quốc.